Thưa quý vị, chống phân biệt đối xử và bạo lực trên cơ sở xu hướng tính dục và bản dạng giới.
Là vấn đề đã và đang được Việt Nam xây dựng các khuôn khổ pháp lý chính sách.
Nhận thức của người dân đối với vấn đề này ngày càng được nâng cao và cởi mở.
Vai trò của người đồng tính, song tính, chuyển giới cũng được ghi nhận.
Tuy vậy, trên thực tế thì ở bất cứ xã hội nào hay là tại các diễn đàn quốc tế.
Vấn đề quyền của người đồng tính, song tính chuyển giới vẫn còn phức tạp.
Để góp phần thúc đẩy nỗ lực chống bạo lực và phân biệt đối xử dựa trên xu hướng tính dục và bản dạng giới.
Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội thảo quốc tế với sự tham dự của đại diện các bộ, cơ quan của Việt Nam.
Và các trưởng đại diện các tổ chức quốc tế cùng cơ quan đại diện ngoại giao nước ngoài tại Hà Nội.
Hội thảo đã lắng nghe chia sẻ của các đại sứ Na Uy, Cuba, Argentina, Nam Phi tại Việt Nam.
Về kinh nghiệm, bài học của các nước về chống phân biệt đối xử và bạo lực.
Trên cơ sở xu hướng tính dục và bản dạng giới, cũng như các tiêu.
Chuẩn về chống phân biệt đối xử liên quan trong các công ước quốc tế về quyền con người.
Các khuyến nghị định hướng của các tổ chức quốc tế trong vấn đề này.
Các đại biểu quốc tế đánh giá cao các nỗ lực, thành tựu và cam kết của Việt Nam.
Và khẳng định mong muốn tiếp tục cùng với Việt Nam học hỏi lẫn nhau.
Làm việc cùng nhau để thúc đẩy quan tâm chung trong lĩnh vực này.
Cũng đề cập đến các nỗ lực của Việt Nam, quyền điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc.
Trưởng đại diện chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tại Việt Nam.
Kathleen Wilson đã hoan nghênh những bước tiến và nỗ lực của Việt Nam.
Trong việc triển khai khuyến nghị liên quan đến bảo vệ các nhóm dễ bị tổn thương.
Tại cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Trong đó có vai trò rất lớn của ý chí chính trị của các cơ quan chính phủ.
Cùng sự tham gia phối hợp của các tổ chức phi chính phủ.
Trong thúc đẩy quyền của người đồng tính, song tính, chuyển giới.
Bà cũng đánh giá cao những nỗ lực cải cách pháp luật của Việt Nam.
Nhằm bảo đảm tốt hơn quyền của người đồng tính, song tính, chuyển giới. And in your communities.